Còn đây là một David Beckham ảo, sẵn sàng trả lời các câu hỏi của các em nhỏ 24/7.
Đây chính là các sản phẩm chatbot hay còn gọi là các công cụ nói chuyện tự động được tạo ra bởi kỹ sư công nghệ Cù Gia Thịnh.
Anh tích hợp tư duy của tri thức Việt vào bot và đem xuất khẩu nó ra thế giới.
Nhưng doanh nghiệp của anh rất khó vay vốn bởi các tổ chức tín dụng chưa xem chatbot là một sản phẩm.
Thì đúng là cũng rất muốn tiếp cận những cái nguồn vốn, nhưng ở Việt Nam vốn thì những nguồn vốn của chính phủ hay của các tổ chức tiếp cận rất là khó.
Lấy ví dụ như là các cái nguồn vốn của chính phủ như bên Bộ Khoa học chẳng hạn, không có một cái checklist gì cụ thể, mình cũng rất là mơ hồ.
Trong khi công ty Unibot khó tiếp cận vốn thì công ty Coihi lại đang loay hoay trong việc xin giấy phép thử nghiệm một số sản phẩm công nghệ mới tại Việt Nam.
Những sản phẩm này đã được cấp phép tại Singapore.
Và có khá nhiều người dùng Việt Nam vào đăng ký sử dụng.
Do vậy, Coinhi rất muốn mở một văn phòng tại Việt Nam để hỗ trợ người dùng tốt hơn.
Tuy nhiên, do chưa được cấp phép thử nghiệm tại Việt Nam nên dự án này mãi vẫn chưa triển khai được.
Mình rất là mong muốn những cái dự án của mình được cấp phép.
Nếu mà không cấp phép chính thức thì cấp phép thử nghiệm để tụi mình về.
Thứ nhất là được triển khai những cái dự án, những cái công nghệ gọi là hàng đầu trên thế giới bây giờ.
Ví dụ như những công nghệ blockchain, sàn giao dịch tiền kỹ thuật số. Do khuôn khổ pháp lý hiện thời của.
được triển khai những dự án những công nghệ hàng đầu trên thế giới
Rất nhanh, rất dễ, nhưng với điều kiện là nó phải được quản lý và được kiểm soát. Điều tôi mong muốn nhất từ phía chính phủ là sớm có thể xây dựng được một nền tảng do chính phủ quản lý, giám sát, mà nền tảng đó hỗ trợ cho các công ty khởi nghiệp nhanh chóng gọi được vốn từ cộng đồng.
Và vốn này không giới hạn chỉ ở Việt Nam.
Doanh nghiệp lớn thì bản thân họ, ví dụ như các ngân hàng hay là các tập đoàn.
Bản thân họ có môi trường, bản thân chính sách của chính doanh nghiệp đó họ đủ lớn.
Họ chịu trách nhiệm với chính phủ và họ thử nghiệm những cái trong khuôn khổ pháp lý mà họ chịu trách nhiệm được.
Nhưng đối với startup, đối với những cộng đồng nhỏ thì họ không thể.
Chưa có đủ tiềm lực, chưa có đủ tiền hay chưa có đủ các cái hoạt động nghiệp vụ để thử nghiệm.
Đó là những khó khăn với các doanh nghiệp nhỏ, các start up ứng dụng công nghệ 4.
Nhưng với những doanh nghiệp lớn giàu tiềm lực tài chính và công nghệ.
Lại có những vướng mắc khác liên quan tới ứng dụng công nghệ 4.
Viettel, tập đoàn công nghệ lớn bậc nhất tại Việt Nam.
Cũng là doanh nghiệp có tập khách hàng rộng khắp lên tới hàng chục triệu người.
Chính tập khách hàng đó cùng với thói quen, hành vi, nhu cầu và thị hiếu của họ.
Là nguồn tài nguyên giá trị để xây dựng dữ liệu lớn.
Nhưng sử dụng thông tin hành vi khách hàng đến đâu, theo cách nào.
Để đạt được hiệu quả mà vẫn không bị coi là xâm phạm thông tin cá nhân.
Thì tới nay pháp luật vẫn chưa định nghĩa.
Chính vì vậy, ngày 24 tháng 7 vừa qua.
Đại diện Viettel đã đưa ra đề nghị pháp luật quy định rõ về quyền khai thác thông tin cá nhân.
Để có thể sử dụng được nguồn dữ liệu lớn này.
Trước đó, ngày 14 tháng 6, Bộ Giao thông Vận tải trình dự thảo lần thứ 9.
Nghị định kinh doanh vận tải ô tô, nhưng ngay sau đó.
Hàng loạt chuyên gia khẳng định dự thảo này vẫn chưa đưa ra được phương án hợp lý.
Để quản lý taxi công nghệ ngay từ khâu nhận diện loại hình này. Nhận diện đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Cái này ngược với cái cơ chế hiện nay là đang phát triển 4.0. Thì chúng ta không nên dùng mắt thường để đi quan sát. Nó có bị lúng túng, làm đi làm lại rất là nhiều và bớt được cái này thì lại buộc phải thêm cái khác, cho nên là nó gần như là con kiến leo cành đà, là lúng túng, là loay hoay mãi không ban hành được. Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư hay còn gọi là cuộc cách mạng 4.0.
Với những bước tiến mạnh mẽ đang tác động lên hầu như mọi mặt của đời sống ở khắp nơi trên thế giới.
Với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, vạn vật được kết nối bởi Internet.
ước tính tới năm hai nghìn hai mươi sẽ có năm mươi tỷ vật thể được kết nối với internet trên toàn cầu
cùng với đó đại diện việt theo đã đề nghị pháp luật quy định rõ về quyền khai thác thông tin cá nhân
Đó là những sản phẩm hoàn toàn mới như những ngôi nhà thông minh, xe ô tô không người lái, trí tuệ nhân tạo hay công nghệ in 3D.
Uber, Grab, những người cung cấp dịch vụ vận chuyển hành khách lớn nhất thế giới không hề có chiếc xe nào.
Công ty khách sạn số 1 hành tinh Airbnb không hề sở hữu một phòng khách sạn nào.
Tất cả xoay quanh các ứng dụng trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn và vạn vật kết nối.
Cuộc cách mạng công nghệ này tạo ra những mô hình kinh doanh hoàn toàn mới với những sản phẩm dịch vụ hoàn toàn mới.
Và khi công nghệ tiến quá nhanh thì luật pháp bị tụt lại ở phía sau.
Ở Mỹ, cuộc tranh cãi về phương thức quản lý Uber chưa tới hồi kết.
Trong khi tại châu Âu có cả một ma trận các quy định khác nhau của những nước khác nhau với loại hình vận tải công nghệ này.
Và Việt Nam không phải ngoại lệ.
Trong khi các start up chưa thể gọi vốn bằng công nghệ blockchain.
Thì số tiền người dân bị mất qua những vụ lừa đảo tiền ảo đã lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Ngay bây giờ, ở nhiều nơi, cộng đồng tiền ảo vẫn.
Bao gồm cả những dự án thực sự có ý nghĩa với sự phát triển của con người trên nền tảng blockchain.
Và những dự án cố gắng thu hút thật nhiều tiền rồi biến mất sau vài tháng.
Vì thế, điều quan trọng nhất là chúng ta phải tìm cách để có những chính sách thân thiện với những dự án tốt.
Nhưng cũng không tạo điều kiện cho việc lừa đảo bằng các dự án tiền ảo.
Hiện nay đối với Việt Nam ấy, là chúng ta phải dự đoán được là cách mạng công nghiệp 4.0 nó sẽ đến như thế nào.
Nó tác động như thế nào và đối với nhà nước là quản trị cái quá trình này.
Quá trình chuyển đổi.
Quá trình nó du nhập vào nó như thế nào?
Chứ có lẽ là chúng ta cũng phải có còn nhiều thời gian để cho cái gọi là cái cuộc cách mạng này nó hoàn thành sứ mệnh của nó.
Tức là quản trị nhà nước trong cái thời đại mà công nghiệp 4.0.
Thì tôi nghĩ rằng có lẽ nên đi nhanh vào cái nhận thức xã hội một cách nó.
Nhất là lãnh tụ tối cao ấy, phải nhận thức cái này cho nó rõ ràng.
Và đó là thiết kế một số cái chương trình ở cái tầm cỡ quốc gia để mà xoay chuyển cái thực sự là tình thế.
Trước thực trạng này, mới đây Bộ Tư pháp đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư và những vấn đề pháp lý đặt ra cho việc xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật Việt Nam.
Tại hội thảo này, nhiều doanh nghiệp khẳng định công tác xây dựng pháp luật thích ứng với thời đại 4.0 là một chặng đường dài.
Song trước hết, cần tập trung hoàn thiện bốn nội dung lớn.
Bao gồm quy định về chia sẻ cơ sở dữ liệu, chứng thực số trên môi trường mạng.
Giá trị pháp lý của văn bản điện tử và bảo vệ, khai thác dữ liệu cá nhân. Cái khung pháp lý đầu tiên mà cần làm và tập trung nhất chính là dữ liệu. Nó liên quan đến quyền, tạm gọi là quyền sở hữu, quyền tiếp cận, nó liên quan đến quyền riêng tư.
Nó liên quan đến dịch chuyển dữ liệu số, đặc biệt là dịch chuyển qua biên giới, liên quan rất là nhiều điều. Và ở đây rất nhiều điều mới.
Cho nên chúng ta phải có những bước tiến, bước đi nhanh chóng, quyết liệt liên quan đến cái lĩnh vực dữ liệu.
Có thể nói đây là một cái mấu chốt nhất trong cái việc cải thiện cái khung khổ pháp lý.
Cùng với đó, các doanh nghiệp và chuyên gia đều nhấn mạnh việc áp dụng khung thể chế thí nghiệm Sandbox như một lựa chọn tất yếu.
người việt nam chúng ta sẽ không có lựa chọn tất yếu
Thích ứng nhanh với sự thay đổi, có khả năng may đo sản phẩm theo nhu cầu cá thể.
Lại có rất nhiều người Việt Nam ở nước ngoài đã thành danh về công nghệ.
Đã đến lúc về Việt Nam hoặc kết nối Việt Nam để xây lên những doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Nhân tài có đặc tính toàn cầu, Việt Nam chúng ta sẽ tạo ra điều kiện để nhân tài toàn cầu hội tụ về đây.
Cho phép thử nghiệm các công nghệ mới, các mô hình kinh doanh mới.
Với cách tiếp cận sandbox.
Cái gì chưa biết quản lý thế nào thì sẽ cho phép thử nghiệm trong một không gian và thời gian giới hạn.
Những đặc khu công nghệ, đặc khu đổi mới sáng tạo với nội hàm là nơi thử nghiệm những cơ chế vượt trội.
Dành cho doanh nghiệp công nghệ có thể được chính phủ xem xét.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng công tác cải cách thể chế, xây dựng luật pháp.
Cần phải được đẩy nhanh hơn nữa, quyết liệt hơn nữa để kịp thời đáp ứng được những nhu cầu mới của thời đại 4.
Với cuộc cách mạng này thì rất nhiều điều mới mẻ.
Cho nên cái cách làm sandbox cũng phải khác, có nó nhưng phải khác.
Phải rõ trách nhiệm, rõ thời gian này, rõ phạm vi thí điểm để cuối cùng mình có tổng kết để mà làm.
Câu chuyện Grab và taxi truyền thống thấy rất rõ.
Bộ Giao thông Vận tải soạn rất nhiều lần, thế nhưng mà vẫn chưa được một cái văn bản.
Pháp lý mà các bên ưng ý và thích hợp.
Nó vừa giải quyết được cái chuyển đổi hiện nay và nó vừa thúc đẩy được cái đổi mới, cái sáng tạo.
Và tôi lấy ví dụ nữa cũng rất liên quan đến khung khổ pháp lý.
Ví dụ như vấn đề cạnh tranh.
Trong cái kỷ nguyên số này thì người thắng cuộc có thể lấy tất cả.
Thế thì cái cạnh tranh trong cái kỷ nguyên số nó như thế nào?
Thế thì mình cũng phải xem lại cái cách thức.
Cái văn bản rồi thì cái cách thức xử lý cạnh tranh.
Nó có rất nhiều phần mới vừa qua ta sửa đổi.
Nhưng có lẽ nó vẫn chưa đáp ứng được.
Tại hội thảo, ghi nhận ý kiến đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp và các chuyên gia.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các bộ, ngành cần khẩn trương rà soát các văn bản pháp luật hiện hành.
Để đánh giá rõ hơn tính tương thích với cuộc cách mạng lần thứ tư.
Và kịp thời có đề xuất hướng tiếp tục bổ sung hoàn thiện.
Trước mắt, Thủ tướng cho rằng cần rà soát khung pháp lý nhằm thúc đẩy các mô hình công nghệ.
Điều này vừa nhằm thúc đẩy các mô hình ứng dụng công nghệ sáng tạo phát triển thuận lợi.
Vừa bảo đảm lợi ích chung đối với cộng đồng.
Vô cùng quan trọng. Chúng ta đang nỗ lực để thực hiện thắng lợi toàn bộ nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 của Đảng và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 16-20, đồng thời tích cực chuẩn bị Đại hội lần thứ 13 của Đảng. Đại hội lần thứ 13 của Đảng tới đây sẽ đề ra chiến.

đồng thời tích cực chuẩn bị đại hội lần thứ mười ba của đảng

Đây là cơ hội lớn cho những người làm công tác xây dựng chính sách, xây dựng thực thi pháp luật.
Đóng góp vào quá trình phát triển của đất nước.
Đóng góp vào quá trình hình thành đường lối chủ trương của Đảng.
Tôi nghĩ muốn thực hiện khát vọng để xây dựng Việt Nam hùng cường thịnh vượng.
Trong thời gian đấy, thể chế pháp luật.
Trong cuộc cách mạng 4.0 hiện nay.
Với thông điệp chung tay xây dựng chính sách, pháp luật trước yêu cầu của cuộc cách mạng 4.0.
Hội thảo tiếp tục cam kết đồng hành cùng chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động.
Tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp phát triển.
Bao gồm cả các doanh nghiệp công nghệ lớn và những doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Thông qua việc khai thác, tận dụng triệt để những thành tựu mà khoa công nghệ mang lại.
Thưa quý vị.
Ông Ousmane Diong, giám đốc World Bank Việt Nam, trong một phát biểu gần đây đã khẳng định.
Có ba nhân tố để Việt Nam có thể thích ứng với cuộc cách mạng 4.0, đó là công nghệ, thể chế và con người.
Và trong yếu tố thể chế thì hệ thống pháp luật đóng vai trò hết sức quan trọng.
Chính phủ đã thể hiện nỗ lực quan sát, lắng nghe cộng đồng doanh nghiệp công nghệ.
Để tìm hiểu những vướng mắc liên quan tới khung pháp lý trong thời đại 4.
Và những ý kiến của cộng đồng doanh nghiệp xuất phát từ thực tiễn hoạt động ứng dụng công nghệ.
Trong sản xuất kinh doanh của chính họ là cơ sở để chính phủ kiến tạo hành lang pháp lý thuận lợi.
Cho nền kinh tế Việt Nam bắt kịp chuyến tàu 4.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin được gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email đồnghànhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình sẽ được phát sóng vào lúc 20 h thứ tư hàng tuần, phát lại vào lúc 16 h ngày thứ sáu.
Quý vị và các bạn có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn.
Hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.